Một mùa xuân mới đã đến trong niềm vui hân hoan khi đất trời nở nụ cười bằng những đóa hoa xinh.
Trong thời khắc thiêng liêng của sự giao thời ấy, các con phố, các con đường đã trở nên bình yên hơn.
Khi mỗi chúng ta đều đã kết thúc những tháng ngày tất bật để trở về nhà tận hưởng niềm hạnh phúc bên gia đình.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có mặt trên đường phố thủ đô vào sáng nay ngày mùng 1 Tết Đinh Dậu.

Thì đều có chung một ý nghĩa, đó là mong muốn cho cả năm được đầy đủ, sung túc, an vui.
Cảm ơn chị.
Không còn sự ồn ào, náo nhiệt của một thành phố lớn.
Ngày mùng 1 Tết, thủ đô Hà Nội bình yên trong sự tĩnh lặng, nhẹ nhàng.
Những con phố này thường ngày chật hẹp, ồn ào, giờ trở nên rộng rãi, bình yên.
Thưa quý vị và các bạn, năm nào cũng vậy, cứ vào những dịp Tết, nhất là vào ngày mùng 1 đầu năm.
Thì Hà Nội trở nên bình yên hơn, không còn cảnh tấp nập của kẻ mua người bán, cũng như không còn cảnh tắc đường.
Và Hà Nội đã trở về đúng nghĩa của nó là Hà Nội ngàn năm văn hiến.
Thủ đô Hà Nội đẹp bởi sự cổ kính, cờ hoa và sự bình yên đã tô điểm thêm cho sự cổ kính của thủ đô.

Chỉ có duy nhất một ngày để Hà Nội thể hiện được nét đẹp của mình.
Tết đến xuân về là điểm khởi đầu cho một năm mới với nhiều mong ước, khát vọng mới tốt đẹp.
Sau kỳ nghỉ, mọi hoạt động sẽ quay trở lại để phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Xin chúc cho người dân Việt Nam nói chung và người dân thủ đô Hà Nội nói riêng một năm mới an khang, thịnh vượng và dồi dào sức khỏe.